Ngày 19 tháng 6, đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo do Thứ trưởng Nguyễn Hữu Độ, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2019 làm trưởng đoàn, đã có buổi kiểm tra thực tế tại các điểm thi, điểm chấm thi, khu vực in sao đề thi tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Thọ.
Thứ trưởng Nguyễn Hữu Độ yêu cầu Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh phải bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các khu vực thi, tiếp tục chỉ đạo, quán triệt rõ trách nhiệm tới từng cán bộ tham gia thực hiện, có phương án, kế hoạch cụ thể với từng điểm thi, chú ý các biện pháp bảo đảm cung cấp điện và hoạt động của hệ thống camera giám sát, chỉ đạo các địa phương rà soát các điểm ăn, ở, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm cho thí sinh và cán bộ làm thi.